Căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Luật Tổ chức Quốc hội số 57/2014 QH13 đã được sửa đổi bổ sung một số điều theo Luật số 65/2020 QH14.
Nội quy kỳ họp Quốc hội ban hành kèm theo nghị quyết số 71/2022 QH15 ngày 15 tháng 11 năm 2022 của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Kỳ họp sẽ diễn ra trong buổi sáng ngày 21 tháng 3 năm 2024 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét quyết định công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Trước đó, ngày 20 tháng 3 năm 2024, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho ý kiến về việc cho thôi giữ các chức vụ.
Nghỉ công tác đối với ông Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhiệm kỳ
Thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng cho biết, Ban Chấp hành Trung ương đánh giá ông Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng, ông đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm, khuyết điểm của ông Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và cá nhân ông.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, ông Võ Văn Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của ông Võ Văn Thưởng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Võ Văn Thưởng thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhiệm kỳ
Đây là hội nghị bất thường lần thứ 6 của Ban Chấp hành Trung ương kể từ đầu nhiệm kỳ 2021-2026. Sau hội nghị Trung ương hôm nay, Quốc hội sẽ họp bất thường để quyết định vị trí Chủ tịch nước.
Đầu nhiệm kỳ khóa 13 năm 2021, Bộ Chính trị có 18 ủy viên, đến nay còn 14 ủy viên do 4 người xin thôi nhiệm vụ. Số ủy viên Trung ương Đảng cả dự khuyết từ 200 hiện còn 179.
Ông Võ Văn Thưởng, 54 tuổi, thạc sĩ triết học, quê tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, là chủ tịch nước trẻ tuổi nhất khi nhậm chức.
Ông là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10 dự khuyết, 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng trưởng thành từ cán bộ đoàn và kinh qua nhiều chức vụ quan trọng từ địa phương đến trung ương như Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Tháng 8 năm 2011, ông được Bộ Chính trị phân công giữ.
Chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi. Đến tháng 4 năm 2014, ông làm Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010-2015 và được Bộ Chính trị phân công điều hành công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 1 năm 2016, ông được Đại hội 12 của Đảng bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Tháng 2 năm 2016, ông được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến Đại hội 13 của Đảng, ông Võ Văn Thưởng tái đắc cử Ủy viên Ban Chấp hành.

Ông Võ Văn Thưởng được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 3 năm 2023.
Ngày 2 tháng 3 năm 2023, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15, ông Võ Văn Thưởng được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến nay.
Mới đây, Bộ Chính trị đã phân công ông Nguyễn Hoài Anh, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Bình Thuận phụ trách điều hành công việc, hoạt động của Đảng bộ tỉnh đến khi kiện toàn chức danh Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận nhiệm kỳ.
Ông Nguyễn Hoài Anh sinh năm 1977, có trình độ chuyên môn thạc sĩ quản lý hành chính công, kiến trúc sư, cử nhân Anh văn.
Ông đã có nhiều năm công tác tại tỉnh Bình Thuận, trải qua các chức vụ Bí thư tỉnh đoàn Bình Thuận, Bí thư huyện ủy Tuy Phong.
Phó trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy, trưởng Ban Dân vận Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng nhân dân tỉnh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Tháng 1 năm 2021, ông Nguyễn Hoài Anh được bầu làm Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3, Bộ Chính trị đã quyết định điều động phân công ông Dương Văn An, Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận, giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2020-2025. Sáng ngày 18 tháng 3, Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
tháng hai năm hai nghìn hai mươi một ông nguyễn hoài anh được bầu làm ủy viên dự khuyết trung ương đảng
Tháng 3 năm 2014, khi đang công tác tại Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, ông An được Ban Bí thư Trung ương Đảng luân chuyển, chỉ định tham gia Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận, giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy khóa 12.
Tháng 10 năm 2015, tại Đại hội Đảng bộ tỉnh khóa 13, nhiệm kỳ năm 2015-2020, ông An tiếp tục giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Đến tháng 10 năm 2020, tại Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Thuận lần thứ 14, nhiệm kỳ.
2020-2025, ông Dương Văn An, Phó Bí thư Tỉnh ủy, được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020.
Ngày 17 tháng 3 tại thành phố Đà Lạt, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị về việc chỉ định nhân sự giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Tham dự hội nghị, về phía Trung ương có bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Ông Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Ông Mai Văn Chính, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Ông Nguyễn Văn Quyết, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Lê Khánh Toàn, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Về phía tỉnh Lâm Đồng, có ông Trần Đình Văn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Cùng các ông ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, bí thư một số huyện ủy, đảng ủy trực thuộc tỉnh ủy đã tham dự.
Tại hội nghị, ông Mai Văn Chính đã công bố quyết định của Bộ Chính trị về việc giao ông Nguyễn Thái Học.
Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng, nhiệm kỳ.
2020-2025. Thay mặt Bộ Chính trị, bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định chúc mừng ông Nguyễn Thái Học nhận trọng trách mới của Đảng.
Phát biểu giao nhiệm vụ tại hội nghị, bà Trương Thị Mai khẳng định.
Để đảm bảo sự lãnh đạo trực tiếp, toàn diện, thường xuyên, liên tục của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Trung ương Đảng đối với Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Bộ Chính trị đã quyết định điều động và chỉ định ông Nguyễn Thái Học, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng nhiệm kỳ
Bà Trương Thị Mai tin tưởng ông Nguyễn Thái Học trên cương vị mới sẽ nhanh chóng nắm bắt tình hình địa phương, cùng với Ban chấp hành, Ban Thường vụ và Thường trực Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Vượt qua khó khăn, đoàn kết, phấn đấu, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, đạt được kết quả cao nhất trong thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11 gắn với nghị quyết Đại hội thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết 23 NQTVK ngày 6 tháng 10 năm 2022 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến 2045.
Thực hiện được mục tiêu đưa Lâm Đồng trở thành tỉnh phát triển khá của cả nước.
Phát biểu nhận nhiệm vụ.
Quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng Nguyễn Thái Học bày tỏ niềm vinh dự khi được Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Ban Tổ chức Trung ương tin tưởng giao trọng trách nhiệm vụ mới.
Ông Nguyễn Thái Học nghiêm túc tiếp thu ý kiến phát biểu chỉ đạo, giao nhiệm vụ của bà Trương Thị Mai và xin hứa quyết tâm thực hiện đúng, đầy đủ chức trách.
Nhiệm vụ được giao để cố gắng phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ trước Bộ Chính trị, Ban Bí thư và trước Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Ông Nguyễn Thái Học bày tỏ sẽ cố gắng phấn đấu làm việc, rèn luyện, giữ gìn bản thân thật tốt, đoàn kết gắn bó với đồng chí, anh em thật nghĩa tình.
Sẽ sống và làm việc hết mình theo điều đúng, lẽ phải, tránh xa cái sai, điều xấu để cùng với cán bộ, quân và nhân dân Lâm Đồng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thay mặt Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, ông Trần Đình Văn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh bày tỏ vui mừng với quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc điều động chỉ định ông Nguyễn Thái Học, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng, nhiệm kỳ 2020.
Trong thời gian tới, Ban chấp hành, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng xin hứa với Bộ Chính trị, Ban Bí thư sẽ đoàn kết một lòng cùng với quyền Bí thư Tỉnh ủy.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được của tỉnh, nghiêm túc rút kinh nghiệm sâu sắc, khắc phục những khuyết điểm tồn tại hạn chế.
Để xây dựng Đảng bộ, chính quyền tỉnh Lâm Đồng thực sự là một khối đoàn kết trong sạch, vững mạnh, thống nhất ý chí và hành động, quyết tâm cao, hoàn thành toàn diện, vượt mức nhiệm vụ năm 2024.
Làm cơ sở quan trọng hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã đề ra.
Ông Nguyễn Thái Học sinh năm 1972 tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên. Trình độ chuyên môn, tiến sĩ khoa học chính trị, cử nhân luật.
Ông Nguyễn Thái Học là cán bộ trưởng thành từ cơ sở, có nhiều kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng.
Ông Nguyễn Thái Học đã kinh qua nhiều vị trí công tác như Bí thư huyện ủy Sông Hinh, Phó trưởng ban tổ chức tỉnh ủy, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13, trưởng ban nội chính tỉnh ủy Phú Yên.
Từ tháng 7 2018 đến nay, ông Nguyễn Thái Học là Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 13, khóa 14.
ông đã được quy hoạch ủy viên ban chấp hành trung ương đảng khóa mười ba khóa mười bốn